Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, do nghỉ Tết Nguyên đán, xuất khẩu thủy sản của cả nước trong tháng 1 giảm sâu, chỉ đạt 556 triệu đô la Mỹ.
Tình hình xuất khẩu sang các thị trường chủ lực đều giảm đáng kể, xuất khẩu sang Trung Quốc giảm 45%, tiếp sau đó là thị trường Mỹ và Nhật Bản.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện đang ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực trong kinh tế, do vậy hoạt động sản xuất kinh doanh xuất nhập khẩu thủy sản cũng khó có thể tránh khỏi ảnh hưởng tiêu cực ít nhất cho đến hết nửa đầu năm 2020.